Nạn nhân đã bị ngất và sốc nặng. Ngày 5 tháng 3, Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm cho biết đơn vị vẫn đang theo dõi sát trường hợp của bệnh nhi LHK, sinh năm 2009, ngụ xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Khai thác bệnh sử ghi, cách nhập viện ít giờ, trẻ bị người hàng xóm cùng dãy trọ dùng kéo tác động vào đùi trái vì mâu thuẫn cá nhân, người nhà không trực tiếp chứng kiến.
Khi được hàng xóm gọi, cha mẹ chạy ra đã thấy con trai ngất xỉu. Ngay lập tức, trẻ được đưa đến bệnh viện địa phương trong tình trạng nguy kịch.
Bệnh nhi nhanh chóng được các y bác sĩ dốc sức xử trí, sau đó chuyển đến tuyến trên. Khi vào Bệnh viện Nhi đồng thành phố, bé đã lừ đừ, môi tái.
Bệnh nhi được làm xét nghiệm khẩn, chẩn đoán có vết thương mạch máu đùi trái giờ thứ ba.
Qua hội chẩn, chuyên khoa chỉnh hình và mạch máu, các bác sĩ tiến hành mổ thám sát, thấy bệnh nhi bị rách tĩnh mạch đùi nên khâu nối mạch máu và cắt lọc vết thương.
Sau mổ, bệnh nhi được sử dụng thuốc chống đông. Đến nay, sau gần 2 tuần điều trị, tình trạng bé Ca cải thiện dần, tưới máu chân trái tốt, cử động khá.
Thưa quý vị, khoảng 22 giờ 30 phút ngày 2 tháng 3, một người phụ nữ Ấn Độ trong lúc đi bộ trên đường, khi gần tới đoạn giao giữa đường Võ Văn Kiệt và Đặng Vũ Hỷ, thì bị một thanh niên đi xe màu trắng giật túi xách.
Bên trong túi xách có một điện thoại di động. Sau khi xảy ra vụ việc, chị Sahu đã đến công an phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà trình báo.
Lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự tiếp nhận thông tin, phối hợp truy bắt đối tượng gây án.
Đến ngày 4 tháng 3, trinh sát phòng cảnh sát hình sự phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà tiến hành bắt giữ đối với Đoàn Công Tấn Lực, 22 tuổi, trú xã Quế Thuận, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, là đối tượng gây ra vụ cướp giật vừa nêu.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lực thừa nhận hành vi của mình, đồng thời cho biết bản thân có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và bị xử phạt 4 năm tù giam.
Đối tượng này mãn hạn tù vào tháng 3 năm 2023 và mới từ Quảng Nam ra Đà Nẵng khoảng một tháng thì gây ra vụ cướp giật như trên.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng điều tra mở rộng.
Mới đây liên quan đến vụ việc hai đối tượng vi phạm nồng độ cồn tấn công cảnh sát ở Bắc Ninh.
Sát điều tra công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh thông tin, đơn vị đã khởi tố vụ án, khởi tố các bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình đã vừa ban hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Trịnh Xuân Thành và Nguyễn Xuân Trúc, đều sinh năm 1987, tại xã Xuân Lai, huyện Gia Bình, về tội chống người thi hành công vụ.
Như đã đưa tin, tối mùng 3 tháng 3, trong lúc tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đang làm nhiệm vụ kiểm tra, xử lý nồng độ cồn, bất ngờ bị hai đối tượng tấn công.
Thời điểm trên, tổ công tác phát hiện hai tài xế điều khiển phương tiện tham gia giao thông có biểu hiện say xỉn nên đã dừng xe kiểm tra.
Trong lúc tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện theo quy định, tài xế trên đã đến xin bỏ qua lỗi vi phạm.
Không đạt được mục đích, người này và thanh niên đi cùng đã lao vào tấn công tổ công tác cảnh sát giao thông.
Trước hành vi manh động của các đối tượng, tổ công tác và người dân chứng kiến vụ việc đã hỗ trợ khống chế, bàn giao những người này cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình xử lý theo quy định.
Qua kiểm tra, đối tượng Trịnh Xuân Thanh vi phạm nồng độ cồn mức 0,614 mg trên một lít khí thở. Người ngồi sau là Nguyễn Xuân Trúc có nồng độ cồn là 0,442 mg trên một lít khí thở.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý vụ việc theo quy định.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Công an huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương phát thông báo kêu gọi người dân tố giác tội phạm vụ cướp tài sản xảy ra tại tiệm vàng ở thị trấn Lai Uyên.
Theo thông báo này, nhóm đối tượng cướp tài sản ở tiệm vàng BQ, thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, có 4 người, gồm 3 nam 1 nữ. Các đối tượng đi trên hai chiếc xe máy.
Sau khi lấy lượng lớn vàng thì bỏ trốn ra đường quốc lộ 13. Công an huyện Bàu Bàng kêu gọi người dân nếu phát hiện các đối tượng nghi vấn liên quan đến vụ cướp thì liên hệ cung cấp thông tin cho công an gần nhất.
Đối với chủ nhà nghỉ, khách sạn, chủ nhà trọ thường xuyên kiểm tra, theo dõi chặt chẽ người ra vào thuê nghỉ, thuê trọ, chú ý các dấu hiệu nghi vấn. Trường hợp nghi ngờ thì nhanh chóng báo ngay cho lực lượng chức năng gần nhất.
Mới đây tại bãi giữ xe trên đường Lê Hồng Phong, phường 12, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ xảy ra hỏa hoạn. Ngọn lửa bùng phát từ ô tô cấp cứu đậu trong góc bãi xe này. Cột khói đen nghi ngút bốc cao vài chục mét.
Ngay khi phát hiện cháy, nhân viên trông giữ xe và nhiều người dân hô hoán cầm bình chữa cháy mini đến tiếp cận dập lửa nhưng bất thành.
Tiếp nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10 điều động xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến phun vòi rồng dập lửa. Hỏa hoạn làm ô tô cấp cứu bị thiêu rụi, hai xe máy bên cạnh cũng bị ảnh hưởng.
Công an huyện Bến Lức đang phối hợp cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm và xác định danh tính người đàn ông tử vong dưới ao trong một khu dân cư.
Theo thông tin ban đầu, một số người dân đi ra phía ao ở gần khu dân cư 135, thị trấn Bến Lức thì thấy một vật thể nổi dưới ao, được bao phủ xung quanh bằng cây cỏ nên lại kiểm tra.
Theo đó, người dân phát hiện đó là một người đàn ông đã tử vong. Nạn nhân nằm nổi trên mặt nước trong tư thế nằm úp, trên người mặc quần jean và áo thun màu đen thể thao số 8.
Công an tỉnh Quảng Bình cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh thi hành quyết định tạm giữ và lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Mai Xuân Hữu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng danh nghĩa phóng viên, trước đây Mai Xuân Hữu, sinh năm 1984, trú tại thôn Nam Hồng, xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, là cộng tác viên của một số tờ báo, nhưng hiện nay không cộng tác hay làm việc cho cơ quan báo chí nào.
Mai Xuân Hữu chụp ảnh các xe ô tô tải của một số doanh nghiệp, sau đó đưa ra thông tin là bản thân có mối quan hệ với các cơ quan chức năng và giới thiệu có khả năng can thiệp, tác động để các xe tải của các cá nhân doanh nghiệp có thể thuận lợi trong việc lưu thông.
Một số chủ doanh nghiệp đã tin tưởng và nhiều lần đưa tiền cho Hữu lo việc đi lại thuận lợi.
Thưa quý vị, Bộ Giáo dục Đào tạo vừa có công văn đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội chỉ đạo việc tuyển sinh vào trường Trung học phổ thông chuyên đúng quy định.
Theo nội dung công văn này, Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết, căn cứ khoản 1 điều 62 Luật Giáo dục 43/2019 QH14 ngày 14 tháng 6 năm 2019, trường chuyên được thành lập ở cấp trung học phổ thông, vì vậy không có cấp trung học cơ sở trong trường chuyên.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho hay theo quy định tại Thông tư 05/2023 TT-BGGDT của Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo ban hành quy chế tổ chức và hoạt động của trường trung học phổ thông chuyên.
Chỉ tổ chức lớp chuyên trong trường trung học phổ thông chuyên.
Các lớp không chuyên đã được tuyển sinh và tổ chức trong trường trung học phổ thông chuyên tiếp tục thực hiện theo quy định tại Thông tư 06/2012 TT BGGDT của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo, ban hành quy chế tổ chức và hoạt động của trường trung học phổ thông chuyên và Thông tư 12/2014 TT BGGDT của Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo, sửa đổi bổ sung điều 23 và điều 24, quy chế tổ chức và hoạt động của trường trung học phổ thông chuyên ban hành kèm theo Thông tư số 06/2012 TT BGGDT cho đến khi học hết lớp.
Đồng thời việc tuyển sinh vào các lớp không chuyên của trường Trung học phổ thông chuyên theo quy định tại Thông tư 06/2012 TT-BGGDT và Thông tư số 12/2014 TT-BGGDT được thực hiện đến hết năm học 2023-2024. Do đó, Bộ Giáo dục Đào tạo đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội chỉ đạo việc tuyển sinh vào trường Trung học phổ thông chuyên.
Theo đúng quy định. Trong những ngày đầu tháng 3, trên nhiều xóm bản của xã biên giới Xuân Trường, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, từng chùm hoa mắc cọp đua nhau khoe sắc như tô điểm cho bức tranh thiên nhiên yên bình nơi miền sơn cước.
Tại các huyện Nguyên Bình, Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, loài cây này được trồng quanh các ngôi nhà sàn của đồng bào.
Cây mắc cọt hay còn gọi là mắc cọp, cùng họ với cây lê. Đây là loại cây quen thuộc với đồng bào dân tộc miền núi phía Bắc. Dân gian còn lưu truyền câu ví, gái Đông Khê, lê Bảo Lạc.
Những cây lê cây cọt không chỉ cho thu hoạch quả mà còn gắn bó với người dân nơi đây suốt một đời người.
Xã Xuân Trường, huyện Bảo Lạc có 4 dân tộc anh em sinh sống. Mỗi ngôi nhà sàn nơi đây, dù của đồng bào Mông, Giao hay Tày Nùng, đều thấp thoáng bóng dáng của cây mác cọt.
Từ nhiều năm nay, nhờ cảnh quan thiên nhiên được nhiều người biết đến, có rất đông khách du lịch tìm đến Xuân Trường.
Người dân Xuân Trường càng ý thức hơn việc phải giữ gìn những loại cây đặc trưng của mảnh đất miền biên viễn.
Cây mắc cọt nằm giữa cánh đồng xóm Bản Chuồng như một biểu tượng của Xuân Trường mà nhiều người biết đến qua cái tên cây lê cô đơn.
Tuy hiệu quả kinh tế không cao, nhưng người dân Xuân Trường vẫn luôn giữ gìn và phát triển hơn nữa những vườn lê vườn cọt.
Mỗi cây lê cây cọt trong vườn nhà đều gắn với một câu chuyện, một kỷ niệm riêng.
Giữ được vườn cây cũng như một lời nhắc nhở cho con cháu, không quên công ơn những bậc sinh thành để lại.
Những ngày đầu tháng 3 này, rất nhiều người có dịp qua Xuân Trường đều tìm đến check-in với từng cây cọt bùng nở trắng muốt.
Dù không bán vé tham quan nhưng người dân nơi đây vẫn phấn khởi, vui mừng khi được trò chuyện với những vị khách từ phương xa tìm đến.
Vào thời điểm này, từng bông mắc cọt trắng muốt đan xen với chồi non màu đỏ, tạo nên hình ảnh vô cùng độc đáo, báo hiệu mùa lê trổ hoa sắp đến.
Năm nay, Ngày hội Văn hóa Dân tộc Mông mùa Hoa Lê huyện Bảo Lạc sẽ được tổ chức vào ngày 9 tháng 3.
Ngay tại cánh đồng xóm Bản Chuồng, xã Xuân Trường.
Ngày hội không chỉ góp phần quảng bá cảnh sắc địa phương, thu hút khách du lịch.
Mà còn dần hiện thực hóa quyết tâm xây dựng Xuân Trường trở thành trung tâm du lịch của huyện Bảo Lạc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.